Chiều nay, tại trụ sở Báo Nhân dân, đồng chí Lê Quốc Minh, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam đã có buổi tiếp đại biểu Câu lạc bộ các nhà báo Campuchia.
Chia sẻ với đoàn đại biểu câu lạc bộ các nhà báo Campuchia về tình hình báo chí Việt Nam và quá trình hình thành và phát triển của báo Nhân dân qua các thời kỳ.
Tổng biên tập báo Nhân dân Lê Quốc Minh cho biết, báo Nhân dân là một trong 6 cơ quan báo chí đa phương tiện chủ lực tại Việt Nam với những đổi mới sáng tạo trên đa nền tảng.
Báo Nhân dân được coi là cơ quan chuyển đổi số hàng đầu Việt Nam, phối hợp tuyên truyền một cách nhuần nhuyễn giữa các loại hình báo in, phát thanh, truyền hình cũng như trên các nền tảng mạng xã hội.
Tổng biên tập báo Nhân dân bày tỏ tin tưởng mối quan hệ giữa hai quốc gia nói chung và quan hệ báo chí nói riêng sẽ ngày càng bền chặt.
Ông Puy Ken, Chủ tịch Câu lạc bộ các nhà báo Campuchia chia sẻ thông tin về thành viên của câu lạc bộ qua 24 năm thành lập.
Trao đổi và tìm hiểu về cách thức chuyển đổi số trong báo chí hiện đại tại Việt Nam, cũng như gửi lời mời lãnh đạo báo Nhân dân sang thăm Campuchia dịp gần nhất.
Ông Puiken mong muốn thời gian tới báo chí hai nước có nhiều cơ hội giao lưu, học hỏi lẫn nhau nhiều hơn.
Chiều nay, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng dẫn đầu đoàn công tác của Bộ Kế hoạch và Đầu tư đến thăm và đốc thúc giải ngân vốn đầu tư công một số dự án trọng điểm tại tỉnh Nghệ An.
Dự án Bệnh viện Ung Biếu Nghệ An giai đoạn 2, dự án thuộc nhóm A, công trình trọng điểm, hiện đang được 12 nhà thầu xây lắp thiết bị phối hợp hoàn thiện.
Khối lượng thi công công trình khối nhà chính đã đạt 100%, phần khung bê tông cốt thép, phần xây chát.
Đạt 80% khối lượng công việc, các hạng mục điện nước đạt 60% khối lượng.
Dự kiến cuối năm 2024, dự án sẽ hoàn thành cơ bản các hạng mục, đầu năm 2025 bàn giao đưa vào sử dụng.
Tại dự án đường ven biển từ Nghi Sơn Thanh Hóa đến Cửa Lò Nghệ An, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư ghi nhận, biểu dương nỗ lực của địa phương trong công tác giải phóng mặt bằng, sớm bàn giao cho nhà thầu thi công.
Năm 2024, dự án được bố trí 832 tỷ đồng để hoàn thiện phần thứ ba của dự án.
Từ đầu năm đến nay, dự án đã giải ngân được 290 tỷ đồng, đạt 35% kế hoạch.
Dự kiến, phần nền đường sẽ hoàn thành trước ngày 30 tháng 8, phần móng mặt đường, hệ thống an toàn giao thông hoàn thành trước ngày 31 tháng 12.
Các cầu trên tuyến sẽ hoàn thành từ nay đến tháng 11 năm 2024.
Nhằm chia sẻ góc nhìn thực tiễn và kinh nghiệm chuyển dịch năng lượng.
Bền vững trên khắp thế giới, cũng như cách tiếp cận phù hợp cho doanh nghiệp Việt Nam.
Sự kiện định hướng chuyển dịch năng lượng bền vững và thực tiễn triển khai cho doanh nghiệp sản xuất đã diễn ra chiều nay tại Hà Nội.
Hiện hoạt động sản xuất công nghiệp tại Việt Nam còn phụ thuộc nhiều vào nguồn năng lượng hóa thạch.
Do đó, khi nhu cầu năng lượng tăng sẽ kéo theo lượng phát thải khí nhà kính tăng lên đáng kể.
Để đạt được mục tiêu cam kết theo COP26, việc chuyển dịch năng lượng xanh trên toàn diện các lĩnh vực.
Đặc biệt là khối doanh nghiệp sản xuất tại Việt Nam là yêu cầu bắt buộc.
Đại diện EuroCham Việt Nam nhận định hiện còn một số rào cản trong việc chuyển đổi năng lượng tại Việt Nam.
Đồng thời, thị trường năng lượng ở Việt Nam vẫn đang trong quá trình bắt đầu chuyển đổi.
Do đó cần nhanh chóng hoàn thiện về các cơ chế, chính sách để thúc đẩy và khuyến khích sử dụng năng lượng tái tạo.
Từ phía doanh nghiệp cũng như thu hút các nhà đầu tư trong ngành năng lượng sạch.
Tại hội nghị COP26, Việt Nam đã cam kết đạt được mức phát thải ròng bằng không vào năm 2050.
Trong đó đặt mục tiêu giảm 43,5% lượng phát thải khí nhà kính.
Cũng như xác định tỷ lệ năng lượng tái tạo chiếm 70% trong kế hoạch phát triển năng lượng vào năm 2050.
Theo thông tin từ Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ chiều nay đến ngày 16 tháng 5.
Khu vực Bắc Bộ sẽ xảy ra mưa lớn, tiềm ẩn nguy cơ lũ lụt, sạt lở tại các vùng trũng, khu vực vùng núi.
Nhằm chủ động ứng phó, giảm thiểu thiệt hại do mưa lũ, sạt lở đất gây ra.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương theo dõi chặt chẽ tình hình mưa lũ.
Các bản tin cảnh báo để hướng dẫn kịp thời cho người dân chủ động phòng tránh.
Kiểm tra, ra soát khu vực có nguy cơ ngập lụt, bảo đảm an toàn cho người dân và các công trình trọng yếu.
Đặc biệt là tại các khu vực trong 3 ngày vừa qua đã xảy ra mưa lớn cục bộ, bị ngập úng và sạt lở.